Hiện tình hình dịch COVID-19 tại nước ta cơ bản được kiểm soát, Bộ Giao thông Vận tải vừa dỡ bỏ quy định giãn cách trên phương tiện vận tải công cộng trong tình hình mới.
Quy định sẽ được chính thức áp dụng từ 0 giờ ngày 7 tháng 5 năm 2020, trong đó thực hiện dỡ bỏ toàn bộ quy định về giãn cách hành khách trên các phương tiện vận tải hành khách.
Bao gồm xe buýt, taxi, xe chở khách, tàu hỏa, tàu bay, tàu thủy.
Người tham gia giao thông tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp bảo đảm phòng chống dịch COVID-19, như đeo khẩu trang khi đi trên các phương tiện vận tải và khu vực công cộng.
Thực hiện khai báo y tế, thường xuyên rửa tay xà phòng, dung dịch sát khuẩn, kiểm tra thân nhiệt, hạn chế giao tiếp ăn uống trên phương tiện vận tải khách, khử khuẩn bề mặt phương tiện trước và sau mỗi chuyến đi.